Với mong muốn mang lại hơi ấm cho người nghèo những ngày đầu đông, tại tỉnh Hải Dương, Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Dương đã triển khai chương trình.
Gian hàng miễn phí với khẩu hiệu nhận của người cho, tặng cho người cần.
Những bộ quần áo cũ đủ mọi lứa tuổi nam nữ được giặt sạch sẽ, treo ngay ngắn trên giá.
Từ khi xuất hiện, gian hàng đón hàng trăm người đến chọn lựa được nhiều quần áo và giày dép.
gian hàng đón hàng trăm người đến chọn lựa được nhiều quần áo và giày dép
từ khi xuất hiện gian hàng đón hàng trăm người đến chọn lựa được nhiều quần áo và giày dép
Được triển khai từ đầu tháng 11, gian hàng miễn phí sẽ được duy trì từ 2 đến 3 buổi một tháng.